Lúc 14 giờ chiều nay, lực lượng Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy PC47, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Công an huyện Phú Lộc bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi tàng trữ ma túy dạng đá.
Từ nguồn tin của người dân, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy công an tỉnh Thừa Thiên Huế và công an huyện Phú Lộc đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Công Trãi.
Còn gọi Cu Đen, sinh năm 1972, ở tại thôn Phú Cường, xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang tàng trữ trái phép một số lượng lớn ma túy dạng đá và các vật dụng để sử dụng ma túy.
Được biết, đối tượng Huỳnh Công Trãi đã từng có 3 tiền án, 3 tiền sự về tàng trữ, mua bán ma túy, hiện đang sinh sống tại địa phương, không có nghề nghiệp ổn định.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục khám xét nhà đối tượng này và điều tra làm rõ hành vi vi phạm để xử lý theo đúng pháp luật.